Kể từ ngày 1 tháng 2, nước Anh chính thức rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Trong một tuyên bố mới nhất, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã có những nhận định về sự kiện chính trị quan trọng này.
Trong đó đánh giá đây sẽ là bước ngoặt lớn với EU.
Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cảnh báo quá trình đàm phán về thỏa thuận thương mại giữa EU và Anh sẽ tiềm ẩn nhiều khó khăn.
Trong tuyên bố, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho rằng điều cần thiết nhất lúc này chính là các cuộc thương lượng chuyên sâu giữa Anh và EU.
Bởi các quốc gia thành viên mong muốn có được một cách tiếp cận thống nhất đối với Anh sau Brexit.
Bà nhấn mạnh các cuộc thương lượng sẽ không hề dễ dàng và châu Âu cần phải đánh giá và cân nhắc hai bên sẽ giao thương ra sao trong tương lai.
Trong khi đó, phát biểu trên truyền hình, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho rằng chính người Anh đã lựa chọn rời EU.
Nước này sẽ không còn các nghĩa vụ và trách nhiệm như trước đây, và do đó London cũng không thể hưởng các quyền lợi như trước.
Chúng ta cần xây dựng lại mối quan hệ với Anh. Tất cả 27 quốc gia thành viên EU đã sẵn sàng cho các cuộc đàm phán.
Mối quan tâm chính của Pháp sẽ tập trung vào ngư nghiệp, nông nghiệp, nghiên cứu và giáo dục. Il n'aura donc plus les mêmes droits. Ce départ est un choc. C'est un signal.
Anh sẽ chính thức rời mái nhà chung châu Âu sau 47 năm gắn bó và cùng phát triển.
Nhưng sẽ vẫn tuân thủ các quy định thương mại, dịch chuyển và kinh doanh trong khoảng thời gian 11 tháng của giai đoạn chuyển tiếp.
Đây cũng là thời gian hai bên sẽ đàm phán thỏa thuận thương mại song phương.